Tiếp Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Rumani, bà Monica Giurgita, Thủ tướng đề nghị hai bên tích cực phối hợp triển khai kết quả chuyến thăm Rumani vừa qua của Thủ tướng.
Tại buổi tiếp, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Rumani cho biết chuyến thăm này của bà nhằm cụ thể hóa những thỏa thuận, cam kết hợp tác mà hai bên đạt được trong chuyến thăm Rumani của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Bà khẳng định cam kết Rumani sẽ thúc đẩy mạnh mẽ việc ký kết Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA giữa Việt Nam và EU.
Đánh giá cao ý kiến của bà Monica Georgita, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng hai nước cần phải tích cực phối hợp triển khai kết quả chuyến thăm vừa qua, đặc biệt là sớm tổ chức kỳ họp lần thứ 16 Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế Việt Nam Rumani.
Thủ tướng đánh giá cao sự phối hợp chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau giữa hai nước trên trường quốc tế, nhất là trong khuôn khổ Liên Hợp Quốc và ASEM.